Ngay sau khi có công văn hỏa tốc của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Về Hồ Hòa Bình mở cửa xả lũ, huyện Thanh Thủy đã khẩn trương triển khai các phương án bảo đảm an toàn hạ du.
Đặc biệt để bảo đảm an toàn, hạn chế thiệt hại cho các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà.
Là vùng hạ du, khi Hồ Hòa Bình xả cửa đáy, nước dâng cao nên huyện Thanh Thủy tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lũ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do lũ gây ra, chính quyền địa phương đã yêu cầu các xã và các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà.
Tiến hành gia cố lồng bè, tập trung tiêu thụ di chuyển cá thương phẩm đến vị trí an toàn.
Đồng thời ra soát các phương án chuẩn bị vật tư phương tiện sẵn sàng phòng chống lũ ở hạ du.
Việc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó khi Hồ Hòa Bình xả lũ cửa đáy sẽ giảm thiệt hại cho hạ du.
Vì vậy người dân ở hạ du, đặc biệt là các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà.
Không được lơ là chủ quan mà phải theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo để kịp thời ứng phó.